Ngày 2 tháng 9, tại đền thờ Bắc Hồ ở ấp 3 xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang cùng đông đảo người dân trong vùng đã long trọng tổ chức lễ dâng hương.
Viếng Bác và báo công lên Bác.
Đền thờ Bắc Hồ ở xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang là nơi được người dân trong vùng rất tôn kính.
Trong các dịp lễ như ngày 19 tháng 5 và mùng 2 tháng 9, dù có đi đâu, làm gì thì cán bộ và nhân dân Hậu Giang.
Đều quy tụ về đây để tưởng nhớ công ơn của Bác và tự răn mình trong việc rèn luyện đạo đức cách mạng.
Với ý nghĩa đó, hàng năm tỉnh Hậu Giang tổ chức kỷ niệm và dâng hương viếng Bác nhằm ôn lại.
Truyền thống yêu nước chống ngoại xâm của dân tộc.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hậu Giang đã dâng hương, dâng lễ vật.
Lên đền thờ Bác thể hiện với tất cả lòng thành kính biết ơn đến vị cha già của dân tộc.
Nhà cách mạng thiên tài trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, giành độc lập, thống nhất đất nước, đem lại hòa bình ấm no cho đất nước.
Tham gia lễ hội đua thuyền mừng Tết độc lập năm nay có 25 thuyền bơi nam và 8 thuyền đua nữ.
Với gần 1.200 vận động viên tranh tài trên đường đua 24 km đối với thuyền đua nam và 18 km với thuyền đua nữ.
Ngay sau phần khai mạc là lễ diễu hành trên sông Kiến Giang của 33 thuyền bơi và thuyền trang trí.
Của các ngành đơn vị trong huyện Lệ Thủy.
Đúng 7 giờ cuộc đua bắt đầu trong sự hò reo cổ vũ sôi nổi của hàng vạn người trên suốt chiều dài dọc theo dòng Kiến Giang.
Kết quả chung cuộc, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho thôn An Xá, xã Lộc Thủy.
Giải nhì cho thôn Lộc An, xã An Thủy, giải ba cho thôn Tuy Lộc, xã Lộc Thủy.
Cũng trong ngày hai tháng 9, trên sông Hàn đã diễn ra cuộc đua thuyền truyền thống thành phố Đà Nẵng.
Mở rộng tranh cúp VTV8, thu hút hàng trăm tay trèo ở các đội đua thuyền Quảng Nam và Đà Nẵng về tham dự.
Giải đua có hai nội dung thi đấu dành cho nam và nữ, mỗi thuyền truyền thống có 12 tay chèo.
Đặc biệt tại giải năm nay, ban tổ chức quyết định đưa bộ môn đua thuyền kayak vào thi đấu.
Với mục đích giới thiệu một loại hình đua thuyền mới của Đà Nẵng.
Cuộc thi đua thuyền truyền thống trên sông Hàn đã thu hút hàng ngàn người dân cùng du khách du lịch tham gia theo dõi và cổ vũ.
Đây là một trong những điểm nhấn nổi bật trong chuỗi hoạt động văn hóa thể thao sôi động.
Chào mừng kỷ niệm ngày Quốc khánh tại thành phố Đà Nẵng.
Còn tại Thừa Thiên Huế, giải đua ghe truyền thống trên sông Hương chào mừng 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đã thu hút hàng nghìn người dân và du khách đến theo dõi và cổ vũ.
Giải đua ghe truyền thống năm nay thu hút gần 400 vận động viên của 18 đội nam và nữ đến từ các địa phương trong tỉnh tham gia.
Giải đua ghe không chỉ là cuộc thi tài thể thao mà là hoạt động truyền thống mang tính văn hóa sâu sắc.
Được tổ chức định kỳ hàng năm chào mừng ngày lễ Quốc khánh của đất nước. Ngoài việc.
Nâng cao đời sống tinh thần cho người dân, đây còn là sự kiện nhằm quảng bá hình ảnh của Huế đến với du khách.